Theo kế hoạch phát triển du lịch đường thủy thành phố Hồ Chí Minh năm 2020, Sở Du lịch thành phố sẽ đưa vào khai thác 3 tuyến du lịch đường thủy mới trong dịp cuối năm nay.
Ba tuyến tham quan trải nghiệm trên sông Sài Gòn đều xuất phát từ bến Bạch Đằng, quận 1, gồm tuyến bến Bạch Đằng, quận 9, bến Bạch Đằng, quận 7 và bến Bạch Đằng, Bình Quới, quận Bình Thạnh.
Cả ba tuyến đều do Sở Du lịch sẽ chủ trì, phối hợp với Sở Giao thông Vận tải và các quận, các đơn vị doanh nghiệp, khu điểm du lịch, nhà vườn thực hiện nâng cấp các bến tàu hiện hữu dọc trên tuyến, cải tạo vệ sinh cảnh quan môi trường, đầu tư mới các bến tàu, các phương tiện thủy trên tuyến và xe điện phục vụ từ các bến tàu đến các điểm du lịch được kết nối gần đó để chương trình du lịch phong phú hơn.